Trước tình hình COVID-19 diễn biến phức tạp ở châu Âu.
Việt Nam Airlines thông báo tạm thời giảm tần suất bay giữa Việt Nam và châu Âu kể từ ngày 25 tháng 3.
Vietnam Airlines sẽ tạm thời giảm tổng cộng là 14 chuyến bay mỗi tuần giữa Việt Nam và châu Âu.
Các đường bay bị cắt giảm bao gồm giữa Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và London, Anh, Paris, Pháp, Frankfurt, Đức.
Vietnam Airlines hiện là hãng hàng không Việt Nam duy nhất khai thác các đường bay giữa Việt Nam và châu Âu.
Đây là một trong những tuyến đường bay có ý nghĩa đặc biệt quan trọng về kinh tế, chính trị và ngoại giao.
Vietnam Airlines sẽ sớm khôi phục tần suất bay đến châu Âu sau khi dịch bệnh được kiểm soát tốt.